Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Và mở đầu bản tin là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Mới đây, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma.
Để mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng, thu lời bất chính gần 3 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Dụng Huyền, Lê Thị Hoa, Đặng Nguyệt Minh, Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Thị Liên đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ 16 USB chữ ký số của 16 công ty.
Ba con dấu của ba công ty cùng với nhiều tài liệu liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa.
Đơn. Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và vận tải Hải Phong.
Đăng ký hoạt động từ ngày 30 tháng 3 năm 2022, địa chỉ tại thị trấn Triệu Sơn.
Do Nguyễn Thị Hương đứng ra thành lập không có bất kỳ hoạt động kinh doanh nào và có dấu hiệu mua bán hóa đơn trái phép.
Cơ quan công an xác định công ty này do Minh, Nhung, Liên điều hành và tìm cách bán hóa đơn cho các công ty và doanh nghiệp.
Có nhu cầu mua hóa đơn để kê khai báo cáo thuế, xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Với giá giao động từ 2 đến 8% giá trị hóa đơn. Từ tháng 3 năm 2022 đến khi bị phát hiện, các đối tượng đã mua hóa đơn đầu vào.
Khống với số lượng rất lớn từ nhiều công ty khác nhau. Sau đó thì xuất khống tổng cộng 580 hóa đơn với tổng số tiền giao dịch.
Khoảng 30 tỷ đồng cho nhiều đơn vị. Các đối tượng còn khai báo từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt đã lập khống.
Bốn công ty và trực tiếp làm kế toán thuế cho 12 công ty có hoạt động kinh doanh thực tế với mục đích mua bán hóa đơn.
Hợp thức hóa hóa đơn chứng từ, làm giảm số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp để thu lời bất chính với số tiền lớn.
Vào sáng ngày 9 tháng 6, đội cảnh sát kinh tế công an tp Tây Ninh phối hợp với công an phường 3 đã kiểm tra, phát hiện một quán cà phê.
Trên địa bàn tàng trữ thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra quán cà phê trên đường Phạm Tung, khu phố 1, phường 3, thành phố Tây Ninh do Võ Thị Thắm trú tại huyện Tây Biên làm chủ.
Cơ quan công an phát hiện cơ sở này kinh doanh thuốc lá điện tử nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Lượng khách đổ về trung tâm thương mại này tăng đột biến, đạt 180.000 lượt người một ngày, tăng 30% so với ngày thường.
Trước những khó khăn của người dân, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội thông tin nhu cầu sử dụng điện tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ.
Để đảm bảo an toàn vận hành hệ thống điện, một số khu vực trên địa bàn Hà Nội đã phải ngừng, giảm cung cấp điện khẩn cấp. Một là phân.

Tiếp tục tăng cao hơn trong các ngày tới. Trước những khó khăn của ngành điện, mỗi người dân doanh nghiệp cần nâng cao ý thức sử dụng điện an toàn, hiệu quả, tiết kiệm, góp phần chung tay cùng ngành điện vượt qua giai đoạn khó khăn.
Thưa quý vị, thị trường khách du lịch Hồi giáo là thị trường tiềm năng, riêng tại khu vực ASEAN, gần 1/2 dân số theo đạo Hồi.
Tuy nhiên thì nguồn khách này có những nhu cầu đặc biệt liên quan đến vấn đề văn hóa tín ngưỡng.
Vậy làm sao phát triển chuỗi du.
Lịch dịch vụ để thu hút được trường khách Hồi giáo đang là vấn đề được cộng đồng doanh nghiệp du lịch miền Trung đặt ra nhằm đa dạng thị trường khách quốc tế.
Chỉ ăn thực phẩm Hala, tức là những món ăn được phép đã đề ra trong kinh Koran, cầu nguyện 5 lần một ngày.
Đó là một vài nét văn hóa đặc trưng riêng của người theo đạo Hồi dù đi bất cứ nơi đâu.
Do đó, cộng đồng du lịch Hồi giáo chỉ khuyến khích khách đi du lịch tại các quốc gia hay điểm đến có điều kiện cơ sở vật chất, ẩm thực thuận lợi.
Phù hợp với thói quen, phương thức du lịch đặc thù của họ.
Đây cũng chính là vấn đề đặt ra cho du lịch Việt Nam nói chung và du lịch miền Trung nói riêng trong việc thu hút nguồn khách này.
Đà Nẵng cũng như miền Trung chúng ta là cái nhà hàng cho Hala đang rất là hiếm.
Chỉ có hiện tại chỉ có 1 đến 2 nhà hàng đang mở cửa cho cái thị trường khách Hồi giáo.
Rồi nhiều cái hệ sinh thái khác, ví dụ như hướng dẫn viên cần phải hiểu được cái đặc thù của thị trường khách Hala.
Các cửa hàng bán hàng lưu niệm cũng phải hiểu được cái đặc thù của khách Hồi giáo.
Thì tất cả những cái ưu điểm đó thì đang là những cái điểm yếu của du lịch miền Trung mình để mà có thể làm như nào để thu hút khách Hồi giáo.
Gỡ khó để thu hút khách du lịch Hồi giáo, hơn 100 doanh nghiệp du lịch, khách sạn, nhà hàng, lữ hành tại ba tỉnh thành Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Đã thảo luận, lắng nghe những chia sẻ của những chuyên gia am hiểu về thị trường khách này tại hội thảo về sự phát triển.
Chuỗi dịch vụ du lịch cho thị trường khách Hồi giáo tại miền Trung.
Sự kiện được tổ chức vào sáng ngày 10 tháng 6 tại thành phố Đà Nẵng.
Vấn đề mấu chốt được đưa ra là các đơn vị làm du lịch phải hiểu rõ về văn hóa, hành vi và nhu cầu đặc biệt của khách Hồi giáo.
Từ đó xây dựng hệ thống dịch vụ phù hợp.
Đà Nẵng có phong cảnh rất là đẹp, nhưng để hấp dẫn được khách Hồi giáo, phải quan tâm hơn đến thực phẩm Halal.
Và phải có nơi an toàn, thuận tiện để đến giờ họ có thể cầu nguyện.
Để thu hút có hiệu quả thị trường khách Hồi giáo là một quá trình chuẩn bị và đầu tư rộng rãi dịch vụ du lịch đặc thù.
Tinh thần chung là phải cung cấp cho du khách cái họ cần chứ không phải cái sẵn có.
Thị trường Malaysia đã chiếm đến 4,4% lượng khách quốc tế tới thành phố Đà Nẵng.
Và nếu cộng cả lượng khách từ Singapore, Mã Lai thì lượng khách Hồi giáo đã chiếm khoảng gần 10% đối với thị trường Đà Nẵng.
Và đây là một trong những thị trường.
Tôi cho rằng là cần được đánh giá quan trọng hơn so với những gì mà chúng ta đã nghĩ.
Việc đa dạng hóa thị trường khách quốc tế để thúc đẩy phục hồi và phát triển du lịch sau đại dịch đang là yêu cầu cấp thiết.
Đẩy mạnh phát triển dịch vụ du lịch cho thị trường khách Hồi giáo, kiến tạo dư địa mới, thị trường mới là giải pháp cần được chú trọng.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, theo ghi nhận, giá heo hơi dao động nhẹ trong biên độ từ 1 đến 3 ngàn đồng một ký, dưới mốc 60.000 đồng một ký.
Giá bình quân cả nước đã giảm xuống dưới 58.000 đồng một ký so với tuần trước.
Khu vực miền Nam, giá heo hơi tăng, giảm trái chiều 1.000 đến 3.000 đồng trên 1 kg và dao động trong khoảng 57.000 đồng đến 60.000 đồng.
Cụ thể, sau khi tăng khoảng 1.000 đồng trên 1 kg, Đồng Nai thu mua heo hơi với giá 59.000 đồng.
Các địa phương bao gồm Kiên Giang, Hậu Giang và Bạc Liêu giao dịch ở mức 58.000 đồng trên 1 kg, giảm 1.000 đồng đến 2.000 đồng.
Giá heo hơi tại tỉnh Sóc Trăng được điều chỉnh giảm 2.000 đồng trên 1 kg.
Về mức 57.000 đồng trên 1 kg.
Tại tỉnh Vĩnh Long cũng giảm 3.000 đồng trên 1 kg, còn 56.000 đồng trên 1 kg.
Giá heo hơi của công ty chăn nuôi CP Việt Nam vẫn giữ ở mức 61.000 đồng đến 61.500 đồng trên 1 kg.
Theo khảo sát ý kiến một số doanh nghiệp, sức mua trên thị trường vẫn còn đang yếu.
Trong khi nguồn cung thịt heo từ các doanh nghiệp ổn định nên giá heo hơi khó tăng cao.
Tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên tăng nhẹ 1.000 đồng trên 1 kg.
Trong đó 59.000 đồng trên 1 kg là giá thu mua tại tỉnh Lâm Đồng sau khi tăng 1.000 đồng trên 1 kg.
Hai tỉnh Quảng Trị và Đắk Lắk giao dịch ở mức 56.000 đồng trên 1 kg, thấp nhất khu vực.
Các địa phương còn lại không ghi nhận biến động mới.
Trong dịp cao điểm phục vụ hè 2023, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết.
Sẽ tổ chức chạy thêm các chuyến tàu nhằm phục vụ nhu cầu khách du lịch.
Ngoài các chuyến tàu đang hoạt động như tàu SE 12, SE 34, SE 56, SE 78, SE 11, 12 Sài Gòn Hà Nội, SE 21 22 Sài Gòn Đà Nẵng, SE 29 30 Sài Gòn Quy Nhơn, SNT 1245 Sài Gòn Nha Trang, SPT 12 Sài Gòn Phan Thiết.
Công ty còn tổ chức chạy thêm tàu se 910 Sài Gòn Hà Nội, se 4243 Nha Trang Đà Nẵng.
Cụ thể tàu se 10 Sài Gòn Hà Nội chạy từ ngày 14 tháng 6 đến ngày 31 tháng 7.
Tàu se 42 Nha Trang đi Đà Nẵng.
tàu se bốn mươi ba đà nẵng chạy từ ngày chín tháng sáu đến ngày hai mươi chín tháng bảy
Tàu se 43 Đà Nẵng đi Nha Trang chạy từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 30 tháng 7.
Trước đó, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cũng đã tổ chức chạy thêm tàu.
Từ ga Sài Gòn đến Nha Trang, Quy Nhơn và ngược lại.
Công ty cho biết vẫn áp dụng nhiều chương trình giảm giá vé cho khách hàng đặt vé trước.
Ngoài ra, các đối tượng chính sách xã hội, sinh viên, đoàn viên công đoàn.
Các đơn vị lữ hành đăng ký chương trình kích cầu du lịch năm 2023 cũng được tiếp tục áp dụng giảm giá vé.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản thông tin các điều kiện tiêu chí để các chủ đầu tư dự án người mua nhà tham khảo.
Và đăng ký tham gia gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Đối với đối tượng cá nhân là những trường hợp mua nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Nhà ở xã hội tại khu công nghiệp theo quy định tại luật nhà ở năm hai nghìn mười.
Và trường hợp mua nhà ở tại các dự án cải tạo.
Xây dựng lại nhà chung cư, thực hiện theo quy định tại Nghị định số 69/2021 về cải tạo xây dựng lại nhà chung cư.
Đối tượng vay gói này còn có các chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội, dự án nhà ở công nhân.
Dự án cải tạo xây dựng lại chung cư theo quy định pháp luật về nhà ở.
Bên cạnh việc đảm bảo các điều kiện tiêu chí theo quy định pháp luật về tín dụng do Ngân hàng Nhà nước hướng dẫn.
Thì đối tượng được vay chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng cũng phải đáp ứng các điều kiện tiêu chí cụ thể khác.
Cụ thể với đối tượng là cá nhân, thì đối tượng mua nhà ở xã hội, nhà ở công nhân phải có hợp đồng mua nhà ở xã hội với chủ đầu tư theo quy định pháp luật.
Đối với đối tượng được bố trí tái định cư trong dự án cải tạo, xây dựng lại nhà chung cư.
Thì phải có hợp đồng mua nhà ở, công trình xây dựng bố trí tái định cư theo quy định pháp luật.
Trong trường hợp đối tượng là chủ đầu tư các dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo xây dựng lại chung cư.
Phải có trong danh mục các dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo xây dựng lại chung cư.
Do Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thành phố công bố và phải đảm bảo các điều kiện theo một số quy định.
Theo nguồn tin của hãng tin Bloomberg, Thomson Medical đã đánh bại các ứng cử viên khác.
Để tiếp tục tham gia cuộc đấu thầu tại bệnh viện FV.
Thomson Medical cũng cho biết các cuộc thảo luận đang diễn ra và chưa đạt được thỏa thuận dứt khoát nào.
Tập đoàn nhấn mạnh không có gì chắc chắn hoặc đảm bảo rằng bất kỳ giao dịch nào sẽ phát sinh từ các cuộc thảo luận này.
Trước đó vào năm 2022, Quadria Capital, một công ty cổ phần tư nhân tập trung vào chăm sóc sức khỏe.
Có trụ sở tại Singapore đang tìm cách bán cổ phần của mình tại bệnh viện FV.
Thương vụ này thời điểm đó ước tính có thể giúp Guardia Capital thu về khoảng 300 đến 400 triệu USD.
Bệnh viện FV do nhà đồng sáng lập kiêm giám đốc điều hành Jean Marcel Guillain.
Và một nhóm bác sĩ người Pháp thành lập tại tp hcm cách đây 20 năm.
FV có một bệnh viện 220 giường với 950 nhân viên, đồng thời điều hành một phòng khám ngoại trú khác tại tp hcm.
Các cơ sở y tế của FV cũng điều trị bệnh nhân từ các nước láng giềng như Campuchia, Lào và Myanmar.
Các nhà đầu tư đã tham gia vào bệnh viện FV, bao gồm các quỹ con của quỹ đầu tư tư nhân Neuberger Berman và DEG.
Một tổ chức tài chính phát triển của Đức.
Thưa quý vị, dù còn gần 2 tuần nữa, dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh mới kết thúc thời điểm hoàn thành công tác bàn giao mặt bằng giai đoạn 1.
Nhưng tại thành phố Hồ Chí Minh, có những địa phương đã đạt tỷ lệ thu hồi bàn giao mặt bằng rất cao như Hóc Môn với 91.
Với tỷ lệ này, dự án vành đai 3 đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh sẽ khởi công đúng kế hoạch.
Tại buổi đi kiểm tra thực địa của lãnh đạo Ban Chỉ huy Bồi thường Giải phóng mặt bằng Vành đai 3 tại huyện Bình Chánh.
Chuyến thực địa này nhằm tháo gỡ vướng mắc khó khăn trong quá trình thực hiện bồi thường.
Như trường hợp một số hộ dân đòi bồi thường phần cây trồng trên đất thuê do nhà nước quản lý.
Theo hộ dân, khi kiểm đếm, địa phương không tính phần trồng cây này.
Giải quyết ngay tại buổi kiểm tra, lãnh đạo ban cho biết sẽ mời Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố tới kiểm tra.
Trên cơ sở đó mới xác định có thực hiện bồi thường hay không.
Cây khóm trên thực tế là nó đã có chính xác.
Nếu sai lệch gì, vợ chồng tôi, nguyên gia đình tôi đã chịu trách nhiệm hết toàn bộ.
Nếu không có trên nguyên mà 7 mẫu mấy này, nếu mà trên đất này không có thơm như theo là vợ chồng tôi nói, gia đình của tôi nói.
Thì hoàn toàn tôi phải chịu trách nhiệm hết.
Lắng nghe phản ánh, tiếp thu ý kiến của người dân và vào cuộc ngay.
Đó là cách mà thành phố áp dụng khi thực hiện dự án vành đai ba.
Bởi dự án có những vướng mắc vượt thẩm quyền giải quyết của địa phương.
Cụ thể khi thực hiện đến khâu kiểm đếm, chi trả.
Cả bốn địa phương đã thành lập các tổ công tác.
Nhiệm vụ của các tổ này là vận động, giải thích, hỗ trợ nếu cần.
Các nhu cầu phát sinh của người dân trong suốt quá trình bồi thường giải phóng mặt bằng.
Chánh phối hợp chủ đầu tư làm sao là chủ đầu tư phải nhận mặt bằng.
Ngay từ lúc người dân đã nhận tiền và có định thu đất.
Và người dân đồng thuận bàn giao mặt bằng.
Để làm sao là tạo được cái quỹ đất để chủ đầu tư khởi công.
Ngay từ đầu.
Cái thứ hai đó là đây là cái niềm tin để người dân thấy rằng.
Dự án đang triển khai sớm đưa vào sử dụng để phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Ra quân quyết liệt, đồng loạt của cả hệ thống chính trị.
Cộng với cái sự quan tâm của các sở ngành.
Kịp thời giải quyết tất cả các vướng mắc khó khăn phát sinh.
Cho lãnh đạo thành phố Thủ Đức, Hóc Môn, Củ Chi và Bình Chánh.
Thì mới có kết quả được ngày hôm nay.
Chính việc vào cuộc kịp thời và phối hợp nhịp nhàng của các bên.
Công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Của dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhanh hơn rất nhiều so với các dự án khác.
Tỷ lệ đồng thuận của người dân rất cao.
Hầu hết người dân chỉ đề xuất điều chỉnh thời gian di dời.
Chính sách tái định cư.
Chính điều này đã đưa thành phố Hồ Chí Minh.
Chốt được ngày khởi công dự án vào ngày 18 tháng 6.
Đồng thời là công đoạn bán lề quan trọng.
Đưa vành đai 3 vào khai thác giao thông kết nối vùng.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán trong nước.
Vừa đi qua 1 tháng 5.
Giới đầu tư không bị ám ảnh bởi câu nói.
Bán tháng 5 và đi chơi.
Chỉ số VN Index ghi nhận mức tăng 2,48% trong tháng.
Với thanh khoản cải thiện dần.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận cho thấy đà tăng của VN Index.
Đến từ một loạt chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Để giải quyết một số điểm nghẽn của nền kinh tế.
Cũng như dần lấy lại niềm tin của nhà đầu tư.
Đồng thời dòng tiền trong nước có dấu hiệu.
Quay trở lại kênh chứng khoán.
Trong bối cảnh lãi suất có xu hướng giảm.
Đặc biệt trong phiên giao dịch ngày 2 tháng 6.
Chỉ số bứt phá vượt ngưỡng cản 1.080 điểm khá xa.
Với thanh khoản đạt 18.349 tỷ đồng.
Mức cao nhất trong vòng 7 tháng trở lại đây.
Thanh khoản đã tăng vọt.
Và các dòng tiền nó tìm đến các cổ phiếu trụ.
Thì chúng tôi thấy thì diễn biến này thì khá là hợp lý.
Với những cái diễn biến mà hạ lãi suất trong thời gian vừa qua.
Thì có thể là đây cũng là trùng với thời điểm.
Các khoản mà tiết kiệm lãi suất cao của năm trước đã đáo hạn.
Có thể là nhà đầu tư đã tìm đến các kênh đầu tư.
Có mức là lãi suất hấp dẫn hơn.
Tôi kỳ vọng là thanh khoản sẽ tiếp tục duy trì.
Ở mức 15.000 tỷ đồng trong tháng 6.
Và cũng có thể là cải thiện từ đây đến cuối năm.
Về cơ bản thì chúng ta thấy rằng là dòng tiền.
Đã có cái khuynh hướng gia tăng trở lại.
Ở đồng đều tất cả các nhóm cổ phiếu.
Từ cái nhóm cổ phiếu vốn hóa nhỏ.
Đến nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn.
Thì như vậy thì có thể thấy rằng là.
Với cái mức độ lan tỏa dòng tiền như vậy.
Thì cái xu hướng tăng nhiều khả năng.
Vẫn sẽ duy trì mức độ bền vững.
Trong cái giai đoạn tháng 6.
Theo các chuyên gia, những tín hiệu tích cực trên.
Sẽ tiếp tục duy trì.
Và chỉ số VN Index có thể bứt phá qua vùng kháng cự mạnh.
Từ 1.080 đến 1.100 điểm.
Để hướng tới các cột mốc cao hơn trong tháng 6.
Nhà đầu tư có thể tận dụng các phiên điều chỉnh.
Để gia tăng tỷ trọng cổ phiếu.
Ưu tiên cổ phiếu có câu chuyện tăng trưởng.
Hoặc được hướng lợi từ chính sách.
Và xu hướng lãi suất giảm trong thời gian tới.
Như nhóm chứng khoán, ngân hàng, đầu tư công.
Hạ tầng năng lượng như điện, dầu khí.
Hiện tại thì nhà tư vẫn.
Có nhiều sự lựa chọn.
Chúng ta vẫn có thể tìm đến những các nhóm cổ phiếu.
Mà có yếu tố cơ bản tốt.
Đang bị định giá thấp.
Và có một cái câu chuyện rõ ràng.
Thì chúng tôi thấy là nhóm ngành chứng khoán.
Là nhóm ngành cổ phiếu đang phù hợp.
Với cái tiêu chí này.
Với những câu chuyện về thanh khoản.
Nó gia tăng trở lại cũng như là mức lãi suất.
Sẽ càng ngày càng thấp.
Cũng có thể hỗ trợ cho dư nợ margin tăng sắp tới.
Kế tiếp đó thì tôi cho rằng là cái dòng bất động sản.
Vẫn có thể sẽ là cái nhóm.
Tiếp theo hưởng lợi bởi cái.
Bởi cái xu hướng dịch chuyển này.
Và kế tiếp thì.
Ngoài ra thì có những cái nhóm cổ phiếu khác như là dòng vận tải.
Hoặc là nhóm thực phẩm.
Thì đây là những cái nhóm cổ phiếu.
Mà tôi kỳ vọng rằng là sẽ.
Đóng vai trò là dẫn dắt.
Cái xu hướng của thị trường.
Thị trường đã bắt đầu xu hướng chuyển từ trạng thái thận trọng.
Sang tích cực.
Trong ngắn hạn, dự báo VN Index duy trì xu hướng hồi phục mạnh.
Hướng tới vùng kháng cự 1.100 điểm.
Và xa hơn nữa là quanh 1.150 điểm.
Xu hướng này đồng thời tạo ra kỳ vọng tăng trưởng.
Trong trung hạn.
Nếu VN Index tiếp tục qua vùng 1.150 điểm.
Tuy nhiên, thị trường vẫn cần thêm thời gian.
Để thẩm định các tín hiệu rõ ràng hơn.
Về kinh tế vĩ mô và kết quả kinh doanh của doanh nghiệp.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.